Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào của tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá thành công một đường dây chuyên làm giả các văn bằng chứng chỉ.
Người mua chỉ cần đặt hàng từ 2 đến 3 ngày là đã có các loại bằng cấp, thậm chí cả bằng đại học thạc sĩ giả chỉ từ 2 đến 3 triệu đồng.
Hoạt động của các đối tượng rất tinh vi đến mức có cả tem chống hàng giả để hợp thức hóa giấy tờ.
Nhìn các bằng cấp chứng chỉ như thế này bằng mắt thường, rất khó phát hiện ra đây là các loại giấy tờ giả.

Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.